Ngày 21 tháng 4 tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam đã diễn ra hội thi nghiệp vụ chữa cháy và cứu hộ cứu nạn với chủ đề.
Tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy. Đây là dịp để trang bị kiến thức, kỹ năng chữa cháy và cứu hộ cứu nạn của lực lượng tại chỗ khi xảy ra hỏa hoạn.
Hội thi là hoạt động có ý nghĩa, quán triệt quan điểm chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, đó là lấy người dân làm trung tâm, là chủ thể, đặt sự an toàn, tính mạng của người dân lên trên hết.
Trong công tác phòng cháy chữa cháy phải huy động tối đa các lực lượng tại chỗ, nhất là trong thời điểm vàng, tức là 5 phút kể từ khi vụ cháy xảy ra, với phương châm lực lượng ở trong dân, phương tiện trong dân, hậu cần trong dân, chỉ huy ở trong dân.
Hội thi diễn ra vào thời điểm nắng nóng gay gắt, là giai đoạn tiềm ẩn nhiều nguy cơ xảy ra cháy nổ tại khu dân cư, sẽ giúp nâng cao nhận thức, ý thức trách nhiệm, kỹ năng xử lý tình huống cháy nổ, sự cố, tai nạn của người dân.
Giúp chủ động phòng ngừa cháy nổ trong khu vực dân cư với mục tiêu ngăn chặn, đẩy lùi, tiến tới hạn chế xảy ra cháy nổ nghiêm trọng.
Thưa quý vị, thời gian qua trên mạng xã hội nở rộ những thông tin quảng cáo về các gói tầm soát ung thư với đủ các thể loại.
Lo lắng về bệnh tật, nhiều người lựa chọn sử dụng các gói tầm soát ung thư này dù chi phí không hề rẻ, với đủ các xét nghiệm từ hàng chục đến hàng trăm triệu đồng.
Thực hiện ngay cả trên người không có yếu tố nguy cơ.
Tuy nhiên, một số nơi thì không tìm ra được bệnh, một số thì gây lãng phí tiền của người dân vì tiến hành làm các hạng mục không cần thiết phải tầm soát.
Sau những cơn đau bụng, đau lưng kéo dài, bệnh nhân này tìm đến một phòng khám đa khoa để thăm khám.
Phòng khám đó tư vấn cho anh sử dụng gói tầm soát ung thư với chi phí gần 20 triệu đồng.
Tuy nhiên, sau khi tầm soát, phòng khám cho biết anh không mắc bệnh gì cả.
Thế nhưng bệnh nhân sau đó vẫn tiếp tục bị đau vùng bụng.
Chỉ đến khi đến Bệnh viện Đa khoa Xanh Pôn để thăm khám, bệnh nhân mới được phát hiện có khối u ở bàng quang.
Chiêu trò của các cơ sở y tế để dọa bệnh nhân và ép bệnh nhân phải sử dụng các cái dịch vụ của họ thì tôi đã trải qua rồi.
Và khi mà tôi đến đấy thì tôi đã phải đi về.
Tại vì khi mình đến đấy mình khám mỗi một tí lưng thôi mà ra rất nhiều các cái xét nghiệm rồi các cái dịch vụ khác nữa mà.
Hóa đơn lên đến mười mấy triệu.
Hiện có không ít cơ sở quảng cáo có thể tầm soát tìm ra được nhiều loại ung thư chỉ cần qua các xét nghiệm đơn giản.
Thậm chí là chỉ cần xét nghiệm máu.
Chi phí quảng cáo thì bảo là rẻ.
Nhưng khi vào thực tế thì bệnh nhân có thể sẽ phải chi trả từ hàng chục, thậm chí là hàng trăm triệu đồng.

Mình cũng trao đổi với người ta, thực ra là cái đấy nó không phải mục đích chính để chẩn đoán mà.
Mà tùy vào từng bệnh mà bác sĩ sẽ chỉ định những xét nghiệm phù hợp để chẩn đoán.
Có nhiều nơi quảng cáo và chỉ nói rằng chỉ cần xét nghiệm máu là phát hiện ra được bệnh ung thư thì điều đó không hoàn toàn đúng.
Mà với mỗi một loại bệnh ung thư khác nhau thì sẽ có các cái phương pháp sàng lọc để phát hiện sớm bệnh khác nhau.
Các bác sĩ cho biết, những xét nghiệm chỉ điểm ung thư không phải là xét nghiệm đại trà.
dùng cho tất cả mọi người, mà cần được chỉ định bởi các bác sĩ chuyên khoa sau khi đã thăm khám cho bệnh nhân.
Việc lạm dụng các xét nghiệm này sẽ khiến cho người bệnh vừa tốn tiền, vừa thêm lo lắng.
Việc nhà sản xuất triệu hồi một số máy bay A321neo do Vietnam Airlines, Vietjet Air khai thác.
Và Bamboo Airways dừng khai thác ba máy bay Embraer E190, khiến cho hiện tượng thiếu hụt đội máy bay đang diễn ra khá trầm trọng.
Để bảo đảm đi lại cho người dân trong thời gian tới, Cục Hàng không Việt Nam đã yêu cầu các hãng hàng không.
Chủ động kế hoạch khai thác và có phương án dự phòng bổ sung số lượng máy bay bị thiếu hụt.
cục hàng không việt nam đã yêu cầu các hãng hàng không chủ động kế hoạch khai thác và có phương án dự phòng bổ sung số lượng máy bay bị thiếu hụt
Hãng hàng không này cho biết, ngoài việc bị triệu hồi một số tàu bay thì hiện nay nhiều tàu bay phải bảo dưỡng định kỳ sau dịp cao điểm Tết vừa qua.
Và số lượng động cơ phải tháo ra bảo dưỡng rất nhiều. Tuy nhiên, thực hiện cam kết với cơ quan quản lý trong việc đáp ứng việc đi lại của người dân trong thời gian cao điểm.
Ngay từ tháng 5 tới đây, hãng sẽ tiếp nhận máy bay thân rộng thứ 30 loại Boeing 787.
Đưa tàu bay thân rộng vào khai thác trên các đường bay nội địa để đảm bảo là cái số lượng ghế cung ứng phù hợp và đáp ứng cái nhu cầu.
Đi lại của người dân. Việc khai thác tàu bay thân rộng này chúng tôi cũng đã có cái cân nhắc rất là thận trọng khi quyết định đưa vào.
Thời gian cần thiết cho việc kiểm tra và sửa chữa động cơ rất dài, trung bình khoảng 300 ngày. Các hãng hàng không đang tìm kiếm các phương án thuê máy bay.
Nhưng các tổ chức cho thuê cũng đang gặp khó khăn trong việc cung cấp máy bay và linh kiện kịp thời.
Tính đến nay có 22 tàu của các hãng đã tháo động cơ và kiểm tra sửa chữa. Đề cập đến giải pháp khắc phục khó khăn hiện nay, Cục Hàng không Việt Nam cho biết.
Trong khoảng tháng 5 đến tháng 9, hai hãng hàng không là Vietnam Airlines và Vietjet Air cũng sẽ tăng số lượng tàu bay.
Tuy nhiên, số lượng tàu vẫn đang thiếu, do đó một số giải pháp sẽ được tính toán thêm như tăng thời gian khai thác và giảm thời gian quay đầu.
Số lượng máy bay như vậy thì chúng ta tăng cái giờ bay lên. Tới đây là tất cả các tuyến nào có thể bay được, các sân bay nào có thể bay đêm được là chúng tôi đều tổ chức bay đêm hết.
Và tăng ví dụ như là 30 tháng 4, 1 tháng 5 này thì Vietjet cũng tăng thêm khoảng 80 chuyến một ngày, Vietnam Airlines cũng khoảng từng đấy.
Và chúng ta thay vì là với cái số lượng máy bay này chúng ta tăng cường bay đêm.
Trong giai đoạn ngành hàng không bị ảnh hưởng bởi sự biến động của đội tàu bay, Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu các hãng hàng không công bố hàng ngày trên trang thông tin điện tử của hãng.
Các danh sách chuyến bay thay đổi giờ khai thác để hành khách có thông tin bố trí hành trình đi lại cho phù hợp.
Hibino Terutoshi, chuyên gia về sushi và giám tuyển triển lãm sushi đã có mặt và chia sẻ về món ăn đã làm nên thương hiệu của Nhật Bản với khách tham quan Việt Nam.
Chia sẻ về nguồn gốc của món ăn, giáo sư Hibino Teruyoshi cho biết, tuy là món ăn thương hiệu của Nhật Bản nhưng sushi không phải là món ăn bắt nguồn từ quốc gia này.
Theo nghiên cứu, sushi ban đầu có nguồn gốc.
Từ khu vực sông Mekong, tương ứng với khu vực Đông Bắc Thái Lan, Lào và tỉnh Vân Nam Trung Quốc.
Thậm chí ngày nay người ta còn có thể tìm thấy các món cá lên men tương tự như sushi ở khu vực này, nơi có nền văn hóa lúa nước lâu đời.
Tại triển lãm, không chỉ các món sushi quen thuộc được trưng bày mà các món sushi cổ cũng được trưng bày để giúp cho khách tham quan hiểu rõ hơn về lịch sử và văn hóa của Nhật Bản.
Thưa quý vị, nhằm tôn vinh về thân thế, cuộc đời, sự nghiệp và những đóng góp to lớn trong lịch sử phát triển.
Nghề thêu của danh nhân, ông tổ nghề thêu Lê Công Hành.
Mới đây tại Thư viện Quốc gia Việt Nam, Viện Nhân học Văn hóa cùng Liên hiệp Hợp tác xã Liên minh Quốc gia Việt Nam đã tổ chức lễ ra mắt, trao tặng sách.
Danh nhân, ông tổ nghề thêu Lê Công Hành.
Cuốn sách được biên soạn bởi các nhà khoa học, nhà nghiên cứu lịch sử, nhà văn nổi tiếng.
Phát biểu tại lễ ra mắt, trao tặng sách danh nhân ông tổ nghề thêu Lê Công Hành, các nhà khoa học, nhà nghiên cứu lịch sử, nhà văn đã giới thiệu về thân thế.
Cuộc đời, sự nghiệp và những đóng góp quan trọng của ông tổ nghề thêu Lê Công Hành đối với nghề thêu của đất nước.
Nội dung cuốn sách gồm 5 chương lớn, 41 chương nhỏ.
Danh nhân, ông tổ nghề thêu Lê Công Hành, người làng Quất Động, danh xưng ông tổ nghề thêu Lê Công Hành xuất phát từ câu chuyện đi sứ ở Trung Hoa, được dựng lên nhằm ghi lại sự tích của tổ nghề thêu.
Sau khi đi sứ trở về, ông đã truyền dạy cho người làng Quất Động những kỹ thuật thêu mà ông đã học hỏi được trong chuyến đi sứ.
Cuốn sách Danh nhân, ông tổ nghề thêu Lê Công Hành không chỉ là một tác phẩm văn hóa mà còn là một tài liệu quý giá, góp phần gìn giữ và phát huy giá trị của nghề thêu truyền thống Việt Nam.
Từ đó góp phần tôn vinh và quảng bá di sản văn hóa Việt Nam ra thế giới.
Xây dựng phòng đọc sách, thiết kế các điểm đọc sách ngoài trời hay góc thư viện đang được nhiều trường học vùng cao Hà Giang thực hiện nhằm đưa sách đến gần hơn với học sinh.
Ở những xã vùng sâu vùng xa, đồng bào dân tộc thiểu số còn gặp nhiều khó khăn thì việc tiếp cận thông tin qua sách vẫn là một phương thức đơn giản nhưng hiệu quả.
Ngôi trường này được đầu tư phòng thư viện với hơn 2.000 đầu sách, bảo đảm nhu cầu cho 350 học sinh.
Để làm phong phú thêm các đầu sách, nhà trường thường xuyên huy động giáo viên và học sinh cùng tham gia đóng góp sách.
Với quan điểm, thêm một cuốn sách là thêm một tri thức bổ ích đối với học sinh vùng cao.

đồng thời đầu tư rất nhiều loại sách mới tài liệu tham khảo cho thầy và trọng để các em không chỉ tìm tòi kiến thức trong học tập mà còn tìm tòi kiến thức trong đời sống hàng ngày

đồng thời vận động các tổ chức cá nhân tặng nhiều đầu sách báo đa dạng phong phú để học sinh thoải mái lựa chọn
Nếu đợi nước đến chân mới nhảy, doanh nghiệp Việt có nguy cơ chậm chân và phải trả một cái giá đắt, thậm chí là đối diện với nguy cơ sống còn trước những hàng rào xanh.
Do đó, các doanh nghiệp sản xuất tại Việt Nam phải chủ động giảm phát thải, cần có giải pháp chuyển đổi xanh trong từng ngành nghề và tham gia thị trường tín chỉ carbon phù hợp.
Nằm trong loạt bài Động lực từ những cung đường ven biển, báo Sài Gòn Giải phóng số ra hôm nay đăng tải bài 1 nối liền mạch ven biển. Miền.
Trung được ví là mặt tiền biển của Việt Nam với đường bờ biển dài 1.900 km, chiếm 60% chiều dài bờ biển của cả nước.
Những năm qua, để đánh thức tiềm năng nhằm phát triển mọi mặt đời sống xã hội, các tỉnh miền Trung đã đề ra nhiều giải pháp phát triển mang tính động lực.
Trong đó, đẩy mạnh đầu tư hạ tầng, đặc biệt là hạ tầng giao thông kết nối ven biển, được xem là chìa khóa mở cửa các không gian kinh tế biển mới, tạo cơ hội mới để miền Trung cất cánh từ các mũi nhọn kinh tế thuần biển.
Đại diện lãnh đạo nhà máy nước sạch sông Đà cho biết, hiện nay tại thượng lưu sông Đà, dù chưa vào thời kỳ cao điểm của nắng nóng nhưng mực nước sông đã thấp hơn điểm lấy nước đầu vào của nhà máy khoảng 3 mét.
Theo bài viết trên báo Kinh tế và Đô thị, diễn biến phức tạp của thời tiết khiến cho công tác bảo đảm nguồn cung nước sạch trong năm 2024, đặc biệt là cao điểm hè, gặp rất nhiều khó khăn.
Vì vậy, các cơ quan chức năng cần tập trung đẩy nhanh tiến độ, nâng cao năng suất của các dự án nhà máy khai thác nước mặt.
Đồng thời xây dựng các phương án kịch bản chi tiết cho từng khu vực là điểm nóng về tình trạng mất nước trong mùa nắng nóng để có những biện pháp xử lý kịp thời, bảo đảm cuộc sống của người dân.
Những nội dung vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Chào ngày mới của truyền hình nhân dân.
Tiếp theo sẽ là những thông tin thời tiết trong ngày.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.